Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với mưa nên nhiệt độ Bắc Bộ giảm sâu.
Ngày hôm qua ngày 9 tháng 11, nhiệt độ phổ biến từ 15 đến 16 độ, một số điểm là 17 độ, vùng núi cao từ 9 đến 11 độ.
Tại Mẫu Sơn của Lạng Sơn là 8,2 độ, Sapa là 10,7 độ, Tam Đảo Vĩnh Phúc 10,7 độ, một số điểm là 11 đến 12 độ.
Gió trên vịnh Bắc Bộ đạt cấp.
Cả thị trấn Sapa chìm trong sương mù dày đặc, tầm nhìn giảm chỉ còn khoảng 3 đến 4 mét.
Các phương tiện di chuyển đều phải bật đèn chống sương mù.
Nhiệt độ thấp kèm theo mưa phùn càng khiến thời tiết thêm rét lạnh.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Lào Cai dự báo, trong ngày hôm nay, nhiệt độ tại Sapa sẽ giảm xuống mức rét hại khoảng từ 6 đến 8 độ C.
Trước tình hình trên, huyện Sapa đã khuyến cáo với các phụ huynh phải bảo đảm mặc ấm cho con em mình.
Tại các trường học bố trí đèn sưởi cho học sinh, nếu nhiệt độ xuống quá thấp thì cho các em nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Các tour du lịch đi bộ phải trang bị đầy đủ bảo hộ cần thiết, đặc biệt các tour leo núi Phan Xipang.
Người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người và cây trồng.
Che chắn chuồng trại, dự trữ thức ăn cho vật nuôi trong mùa đông nhằm giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đợt lạnh này sẽ kéo dài đến ngày 11 tháng 11.
Ngày 9 tháng 11 là ngày lạnh nhất, bắt đầu từ trưa ngày 11 trở đi có thể có nắng xuất hiện trở lại, nhiệt độ sẽ tăng nhanh các tỉnh Bắc Bộ.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng dự báo rét đậm rét hại năm nay sẽ đến sớm hơn so với trung bình nhiều năm.